Liên quan đến công tác xử lý sự cố con tàu vận tải bị chìm trên sông Lòng Tàu.
Huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay đoàn công tác của Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn và Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tiến hành khảo sát hiện trường vụ chìm tàu.
Sau khi hoàn thành khảo sát hiện trường, cơ quan chức năng sẽ lên phương án để trục vớt con tàu này.
Đoàn công tác của Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
và Ủy ban nhân dân tp hcm sẽ tiến hành khảo sát hiện trường để xác định phương án ứng phó sự cố tràn dầu.
Trục vớt tàu gặp nạn, bảo đảm an toàn giao thông thủy và bảo vệ môi trường.
Ngay sau khi có công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc sẵn sàng ứng phó sự cố tràn dầu.
Các lực lượng chức năng của Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Và các bộ ngành liên quan đang tiến hành khẩn trương triển khai việc bơm hút 150 tấn dầu.
Còn trong con tàu bị chìm dưới sông.
Các lực lượng chức năng cũng tạm thời tổ chức phân luồng hàng hải, thả các phao quây để ngăn sự cố tràn dầu.
Ngăn các container bị trôi trên sông để không gây mất an toàn cho tàu thuyền qua lại.